Tại Đà Nẵng, hậu quả của những ngày mưa lớn kéo dài liên tục không chỉ gây nhiều thiệt hại về nông nghiệp.
Ngư nghiệp, giao thông, thủy lợi mà còn khiến cho thành phố này vắng bóng khách du lịch.
Theo thống kê của Thành ủy Đà Nẵng, địa bàn thành phố từ đầu năm đến nay ước đạt khoảng 7,66 triệu lượt khách.
Tham quan du lịch, bằng 102,5% kế hoạch. Tổng thu từ hoạt động du lịch ước đạt hơn 24.000 tỷ đồng.
Bằng gần 107% kế hoạch. Tuy nhiên, những ngày mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều điểm du lịch tham quan bị sạt lở.
Trở nên nhếch nhác. Do đó, nhiều đơn vị lữ hành buộc phải thay đổi lịch trình tour dự kiến.
Chính vì vậy, lượng khách tham quan, du lịch trong và ngoài nước đến với Đà Nẵng trong dịp này trở nên vắng vẻ.
Thưa thớt, nhất là tại các điểm du lịch nổi tiếng như Ngũ Hành Sơn, biển Mỹ Khê.